Đã bắt được nghi phạm trong vụ án giết người liên quan đến việc phát hiện bộ xương nạn nhân trong bể phốt nhà vệ sinh bỏ hoang tại xã Lại Xuân, huyện Thủy Nguyên sau 13 năm xảy ra vụ việc. Theo đó, nghi phạm được xác định là Bùi Trọng Thành, sinh năm 1993, ở thôn 5 xã Lại Xuân, gần nhà nạn nhân.
Trước đó vào ngày 6 tháng 12, ông Nguyễn Văn Quỳ ở thôn 5, xã Lại Xuân, huyện Thủy Nguyên.
Trong lúc dọn dẹp khu nhà vệ sinh của gia đình đã để hoang từ lâu.
Thì phát hiện bộ xương người nên trình báo cơ quan công an.
Vào cuộc điều tra, căn cứ kết quả khám nghiệm giám định ADN, nạn nhân được xác định là chị Nguyễn Thu Thanh.
Sinh năm 1988, trú tại xã Lại Xuân, huyện Thủy Nguyên, có dấu hiệu bị tác động ngoại lực.
Căn cứ tài liệu và chứng cứ thu thập được, lực lượng chức năng xác định nghi phạm là Bùi Trọng Thành.
Ở cùng thôn cách nhà nạn nhân khoảng vài trăm mét.
Bước đầu đối tượng đã khai nhận vụ việc, thời điểm ra tay sát hại và phi tang xác của chị Thanh.
Công an tỉnh Bình Dương đang truy bắt nghi can cuối cùng trong nhóm 4 đối tượng.
Tham gia tổ chức bắt cóc giám đốc nước ngoài xảy ra trên địa bàn.
Ba đối tượng trong nhóm bắt cóc đã bị bắt gồm.
Giao Xin, quốc tịch Trung Quốc, được xác định là đối tượng cầm đầu.
Dương Thúy Ái, chú tại tỉnh An Giang là bạn gái của Giao Xin.
Và Nguyễn Khánh Vĩ, chú tại tỉnh Kiên Giang.
Qua lời khai ban đầu của các đối tượng, cơ quan công an xác định Giao Xin và Trần Phan Vũ Thanh.
Là hai người trực tiếp bắt cóc người đàn ông quốc tịch Trung Quốc.
Giám đốc của một công ty nội thất ở khu công nghiệp Tân Bình, thị trấn Tân Bình, huyện Bắc Tân Uyên.
Sau khi bắt cóc được người đàn ông Trung Quốc, Giao Xin và Thanh đưa người này về một nhà xưởng.
Tại phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một.
Tại đây, hai người đã đánh đập dã man người đàn ông và gọi điện thoại cho người đàn ông này, người thân của người đàn ông này.
Để đòi tiền chuộc.
Khi phát hiện lực lượng công an bao vây, Thanh đã bỏ trốn.
Công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh đang tạm giữ hình sự đối tượng Trần Thanh Vĩ, 28 tuổi.
Trú tại huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Điều tra ban đầu xác định đầu năm 2000.
Trần Thanh Vĩ đã lên mạng internet tìm tải hình ảnh các loại xe mô tô đang đóng thùng hoặc xếp trong kho.
Sau đó, Vĩ tạo nhiều tài khoản mạng xã hội Facebook với nhiều tên khác nhau.
Đăng tải hình ảnh các loại xe mô tô và giao bán với giá từ 5 triệu đồng đến 25 triệu đồng.
Khi có người mua, Vĩ yêu cầu phải đặt cọc 10% giá trị xe.
Để người mua tin tưởng, Vĩ yêu cầu người mua gửi ảnh căn cước công dân để làm giấy tờ xe và biển số xe.
Nhưng thực chất là để làm giả giấy chứng nhận đăng ký xe và biển số xe mô tô trên mạng internet.
Rồi gửi cho người mua để Vĩ nhận hết số tiền còn lại.
Với cách thức như trên, từ năm 2020 đến nay, Vĩ đã lừa đảo chiếm đoạt tiền của rất nhiều người ở nhiều địa phương khác nhau.
Với tổng số tiền chiếm đoạt khoảng 700 triệu đồng.
Trong khi đó tại Hà Nội, Công an quận Hà Đông cũng vừa cho biết sau thời gian xác lập chuyên án đấu tranh.
Lực lượng cảnh sát hình sự đã phá thành công ổ nhóm lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Với hình thức bán vé máy bay giá rẻ.
Các đối tượng đánh vào tâm lý ham lợi nhuận của các bị hại để thực hiện hành vi phạm tội.
Đây là một trong những ổ nhóm hoạt động lừa đảo quy mô trên không gian mạng bị triệt phá tại địa bàn thủ đô Hà Nội.
Theo tài liệu điều tra, từ tháng 6 năm 2023, đối tượng Nguyễn Đức Tùng cầm đầu đường dây.
Đã thuê một số đối tượng chưa có việc làm, thông thạo chuyên môn về tin học công nghệ.
Để làm việc với mức lương cao nhất lên đến 100 đến 150.

Tùng đã trực tiếp quản lý, hướng dẫn nhân viên thao tác thực hiện hành vi lừa đảo trên không gian mạng.
Với phương thức thủ đoạn mới rất tinh vi, mua hàng nghìn tài khoản Facebook ảo trên mạng xã hội.
Giao cho các nhân viên quảng cáo trên các nền tảng mạng xã hội.
Đăng bài cần tuyển dụng cộng tác viên bán vé máy bay toàn quốc.
Sau đó tự tạo giao dịch thành công để người bị hại tin tưởng, mắc bẫy và chuyển tiền.
Đặc biệt với mức chiết khấu 20% tổng số tiền.
Các đối tượng đã thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản với quy mô lớn.
Ngày 19 tháng 12, khi đang thực hiện hành vi.
Các đối tượng đã bị lực lượng chức năng phát hiện tại hai trung cư trên địa bàn quận Thanh Xuân và Hà Đông.

Bị tin đấy là có khách hàng thật nhưng mà thực ra là cộng tác viên giả. Giả làm bị hại nhóm chim mồi đấy.
Sau khi mà các đối tượng đã liên hệ được các bị hại.
Thì cùng phối hợp, có đối tượng thì tư vấn, có đối tượng.
Thì giả làm cái nhân viên, sau đó là làm cho cái bị hại là tin tưởng, chuyển tiền.
Sau khi chuyển tiền xong là các đối tượng chặn số điện thoại, xóa Zalo, xóa Facebook.
Cơ quan công an cho biết số tiền chiếm đoạt được, Tùng xóa dấu vết.
Bằng cách chuyển qua sàn mua bán tiền ảo mở tại nước ngoài.
Gây khó khăn trong quá trình điều tra xác minh.
Bước đầu các đối tượng khai nhận từ tháng 6 năm 2023 đến khi bị bắt.
Đã lừa được nhiều người.
Ở nhiều tỉnh thành trên cả nước, chiếm đoạt được khoảng 20 tỷ đồng.
Và chỉ trong một ngày khai thác nóng, Công an quận Hà Đông đã xác minh.
Làm rõ được 10 bị hại tại nhiều địa phương bị chiếm đoạt số tiền khoảng 1,2 tỷ đồng.
Để mở rộng mô hình hoạt động lừa đảo.
Thì đối tượng cầm đầu đã thuê và tuyển dụng một số nhân viên mới.
Và hướng dẫn cho các nhân viên mới để thực hiện các hành vi lừa đảo trên mạng.
Bằng các hình thức là hướng dẫn qua bảng như thế này.
nhiều người ở nhiều tỉnh thành trên cả nước chiếm đoạt được khoảng hai mươi tỷ đồng
nhiều người ở nhiều tỉnh thành trên cả nước chiếm đoạt được khoảng hai mươi tỷ đồng
Mỗi căn hộ chỉ thuê và hoạt động khoảng từ 2 đến 3 tháng.
Đáng chú ý, đối tượng đã chọn địa điểm là các căn hộ trung cư khép kín.
Có lực lượng bảo vệ quản lý kiểm soát chặt chẽ để hoạt động.
Hiện công an quận Hà Đông đã ra quyết định khởi tố hình sự đối với 14 đối tượng.
Đồng thời tiếp tục củng cố tài liệu xử lý các đối tượng có liên quan.
Tối qua tại siêu thị Lotte Mart quận 7 thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra cháy trong khu vực ẩm thực.
Khiến nhiều thực khách hoảng loạn tháo chạy ra ngoài.
Theo báo cáo nhanh của Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Công an tp Hồ Chí Minh vào lúc 21 h 18 phút, sự cố xảy ra tại khu bếp đang đun nấu.
Của quầy bán thức ăn nhanh Lotteria tầng 1, siêu thị Lotte Mart.
Nằm trên đường Nguyễn Hữu Thọ, phường Tân Hưng, quận 7, gây thiệt hại 3 mét vuông bếp.
Đến hơn 22 giờ, đội ngũ chữa cháy đã dập tắt đám cháy, bảo vệ và ngăn chặn cháy lan sang các gian hàng bên cạnh.
Vụ việc không gây thiệt hại về người.
Trước đó phát hiện khói lửa bốc lên, bảo vệ siêu thị cùng với người dân đã nỗ lực chữa cháy nhưng bất thành.
Khói tỏa ra mù mịt nhiều khu vực của siêu thị.
Đại diện Lotte Mart cho biết thời điểm đó có khoảng 1.000 người, bao gồm khách hàng và nhân viên của siêu thị.
Đã được lực lượng chức năng hướng dẫn thoát nạn ra ngoài an toàn.
Ngay sau khi xảy ra sự cố, Lotte Mart cũng đã phối hợp với các đơn vị chức năng của quận 7.
Khẩn trương khoanh vùng khu vực bốc khói.
Sau đó, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận 7 đã khống chế được đám cháy.
Thưa quý vị, từ nhiều ngày nay thì không khí Giáng sinh đã tràn ngập khắp các nẻo đường ngõ xóm.
Ở các vùng đồng bào Công giáo.
Để bảo đảm cho người dân vui đón Giáng sinh an lành và an toàn.
Lực lượng công an cả nước đã triển khai đồng bộ các biện pháp công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Dịp lễ trọng đại này.
Và sau đây là ghi nhận tại huyện Xuân Trường, nơi có đông đồng bào giáo dân sinh sống của tỉnh Nam Định.
Với khoảng 30% dân số theo đạo Công giáo.
Những ngày này, đồng bào giáo dân tại huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định.
Đang náo nức tất bật trang hoàng cho Giáng sinh.
Ai cũng mong đón một ngày lễ trong hạnh phúc, an lành.
Chúng tôi là đại diện cho giáo xóm 4 được giáo xứ phân công làm một hang đá.
Để mừng Chúa Giáng sinh.
Mọi người phấn khởi vì năm nay là qua được dịch bệnh.
Cũng như là do điều kiện của xã hội mà thời tiết rất là ổn định.
Cho nên năm nay làm rất là thuận lợi.
Với hơn 1.000 giáo dân của 23 giáo xứ trên địa bàn.
Ngay từ đầu tháng 12, các đội nghiệp vụ công an huyện cùng lực lượng công an cơ sở.
Đã chủ động nắm tình hình, tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Xây dựng kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự.
Để vừa đảm bảo các nghi thức tôn giáo, vừa đảm bảo an toàn cho những người tham gia.
Căn cứ vào kế hoạch mà công an xã chúng tôi xây.
Thì giao nhiệm vụ cụ thể cho từng cán bộ chiến sĩ.
Và đặc biệt là chúng tôi tổ chức cái hội nghị giữa Mặt trận Tổ quốc và công an xã.
Phối hợp với các ông chức sắc trong ban hành giáo.
Để đảm bảo cái lễ Noel cho bà con trên địa bàn được an toàn, bình an.
Và đặc biệt là trong đêm Noel thì chúng tôi đề ra các biện pháp, các kế hoạch cụ thể.
Đặc biệt là gặp gỡ tiếp xúc với các ông trong ban hành giáo.
Để tuyên truyền vận động bà con giáo dân để tham gia cái đêm Noel.
Tập trung đông người tại địa bàn được an toàn và bình an.
Ngoài việc tăng cường kiểm tra hướng dẫn phòng cháy chữa cháy.
Siết chặt công tác quản lý vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Quản lý ngành nghề kinh doanh có điều kiện, quản lý cư trú.
Phòng chống tội phạm hình sự ma túy, công an huyện Xuân Trường.
Cũng đẩy mạnh công tác dân vận, tích cực tuyên truyền, vận động nhân dân.
Và bà con giáo dân, đẩy mạnh các phong trào thi đua yêu nước.
Phát triển kinh tế xã hội.
Để cho các hoạt động chào đón mùa Giáng sinh năm 2000.
Trên địa bàn huyện được an lành, công an huyện Xuân Trường đã tham mưu.
Cho huyện ủy, ủy ban nhân dân huyện chỉ đạo các ban ngành và địa phương.
Làm tốt công tác thăm hỏi, chúc mừng và đồng hành cùng bà con giáo dân.
Đón Giáng sinh, đối với công an huyện đã chủ động xây dựng và triển khai.
Kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự cho trước, trong và sau lễ Giáng sinh.
Tiếp tục đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và thực hiện có hiệu quả đợt tấn công trấn áp tội phạm. Chúng tôi cũng xác định là trước hết phải là kính Chúa yêu nước, cũng vận động bà con.
Thực hiện tốt chủ trương chính sách của nhà nước bảo vệ an ninh Tổ quốc, thực hiện cái nếp sống văn hóa mới, rồi là vận động bà con cùng làm theo. Chính bản thân mình cũng phải thực hiện, trước hết là thực hiện tốt và không gì bằng việc làm. Thực hiện công cuộc đổi mới cùng sự nghiệp phát triển của tỉnh Nam Định.
Huyện Xuân Trường đã đạt được nhiều thành tựu to lớn về kinh tế.
Văn hóa xã hội. Trong đó, nhờ công tác an ninh trật tự được đảm bảo.
Các hoạt động công giáo trên địa bàn được diễn ra an toàn.
Đời sống tinh thần và vật chất của nhân dân nói chung và bà con giáo dân.
Nói riêng đã được cải thiện và nâng cao, tạo khí thế vui tươi.
Phấn khởi đón một mùa Giáng sinh.